Theo dõi clip tình huống vừa đưa ra thì chúng tôi hy vọng rằng quý vị sẽ cẩn trọng hơn trong việc điều khiển phương tiện khi vào những khúc cua hay là những nơi hạn chế tầm nhìn.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác, Bộ Giao thông Vận tải vừa trình Chính phủ đề xuất sửa đổi bổ sung Nghị định 100 năm 2019 về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đường bộ, đường sắt, trong đó đề xuất tăng mức phạt đối với nhiều hành vi vi phạm.

tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác bộ giao thông vận tải vừa trình chính phủ đề xuất sửa đổi bổ sung nghị định một trăm linh năm hai nghìn mười chín về quy định xử phạt vi phạm